Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp ông Vương Đồng Trụ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc.
Tiếp ông Đới Hòa Căn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc.
Và tiếp ông Lã Trạch Tường, Phó Chủ tịch Tập đoàn kiêm Chủ tịch Energy China quốc tế.
Lãnh đạo Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc đã trao đổi với Chủ tịch Quốc hội về quy mô.
Năng lực, khả năng của Tập đoàn Xây dựng Giao thông Trung Quốc.
Hiện tập đoàn đang hoạt động đa ngành trong các lĩnh vực đầu tư, xây dựng, vận hành các dự án hạ tầng giao thông.
Sản xuất thiết bị công nghiệp nặng, bất động sản và phát triển đô thị.
Năm 2022, tập đoàn được xếp hạng 60 trên 500 doanh nghiệp lớn nhất thế giới.
Theo tạp chí Fortune, với tổng doanh thu 130,6 tỷ đô la Mỹ.
Từ năm 1996 đến nay, tập đoàn đã thực hiện hơn 20 dự án tại Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Xây dựng cơ sở hạ tầng và năng lượng như cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Xây dựng cảng khu vực Cái Mép Thị Vải, hiện đang thực hiện nhà máy điện gió tại Sóc Trăng.
Tại cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết Việt Nam phát triển hệ thống hạ tầng.
Theo nguyên tắc đẩy mạnh hợp tác công tư, đồng thời chia sẻ Việt Nam phấn đấu mục tiêu xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Các tuyến đường sắt kết nối như Lào Cai Hà Nội, Hà Nội Hải Phòng, tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh.
Việt Nam xác định phát triển kết cấu hạ tầng là một trong những trụ cột phát triển.
Với những dự án thuộc lĩnh vực đầu tư công, Chính phủ sẽ trình Quốc hội xem xét phê chuẩn.
Với những dự án đường sắt kết nối hai nước, Chủ tịch Quốc hội mong muốn tập đoàn có những đề xuất.
Hỗ trợ kỹ thuật để khảo sát thiết kế, khuyến khích những doanh nghiệp uy tín.
Tiêu biểu cho công nghệ của Trung Quốc tham gia đấu thầu các dự án giao thông đường bộ, đường sắt tại Việt Nam.
Quốc hội Việt Nam tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật, cơ chế, chính sách, tạo môi trường thuận lợi.
Khuyến khích các thành phần kinh tế tham gia đầu tư, phát triển hạ tầng giao thông, trong đó có doanh nghiệp Trung Quốc.
Tiếp ông Đới Hoa Căn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Trung Quốc.
Đồng thời cho biết trong chuyến thăm Việt Nam năm 2023 của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai bên đã ra tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược với sáu hơn.
Trong đó có mục tiêu phát triển hợp tác kinh tế.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn tập đoàn đã giúp đỡ Việt Nam trong những năm tháng đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cho biết hai bên đã nhất trí kết nối đường sắt khổ tiêu chuẩn qua biên giới.
Tuyến đường sắt khổ tiêu chuẩn Lào Cai Hà Nội Hải Phòng, Đồng Đăng Hà Nội, Móng Cái Hạ Long Hải Phòng.
Đây là hệ thống hạ tầng quan trọng để thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Đề nghị tập đoàn nghiên cứu, khảo sát tư vấn có các đề xuất để tham gia đấu thầu các dự án thuộc lĩnh vực này.
Phối hợp làm việc với các bộ, ngành và địa phương liên quan.
Ông Đới Hoa Căn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc.
Đồng thời chia sẻ, Tập đoàn Xây dựng Công trình Đường sắt Trung Quốc, tiền thân là Quân đoàn Kỹ thuật Đường sắt.
Là một trong những tập đoàn xây dựng tổng hợp mạnh, xếp thứ 42 trong Fortune Global 500.
Và thứ 12 trong số 500 doanh nghiệp hàng đầu Trung Quốc vào năm 2021.
Đánh giá Việt Nam hiện là một trong những thị trường quan trọng nhất châu Á của tập đoàn.
Đang có một số dự án hạ tầng triển khai tại Việt Nam.
Ông Đới Hoa Căn khẳng định trên tinh thần tuyên bố chung về nâng cấp quan hệ hai nước được xác lập năm 2023.
Việt Nam giữ vững môi trường đầu tư ổn định, kinh tế phát triển.
Tập đoàn sẽ tiếp tục sẵn sàng góp phần vào sự phát triển hạ tầng của Việt Nam.
Trong đó có khảo sát thiết kế xây dựng đường sắt.
Tiếp ông Lã Trạch Tường, Phó Chủ tịch Tập đoàn kiêm Chủ tịch Energy China quốc tế.
Và các chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc, phó tổng giám đốc của các công ty thành viên của Energy China đến chào.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao hoạt động đầu tư kinh doanh hiệu quả bền vững của Energy China trên toàn cầu nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Đề cập đầu năm nay, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định phê duyệt kế hoạch thực hiện quy hoạch phát triển điện lực quốc gia thời kỳ.
Tầm nhìn đến năm 2050, mục tiêu chuyển dịch năng lượng mạnh mẽ từ nhiên liệu hóa thạch sang các nguồn năng lượng mới, năng lượng tái tạo để giảm ô nhiễm môi trường.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tập đoàn tiếp tục trao đổi, phối hợp với các bộ ngành và địa phương liên quan để có hướng dẫn thực hiện chi tiết.
Nhấn mạnh, Quốc hội đang tích cực trong việc xây dựng, sửa đổi những chính sách liên quan, đáp ứng yêu cầu tình hình thực tiễn phát triển.
Đề nghị tập đoàn đưa ra những đề xuất cụ thể để hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam.